Giá lợn hơi tại khu vực phía Nam bất ngờ nhảy vọt sau nhiều ngày ổn định.
Đưa giá khu vực này lên ngưỡng phổ biến 95.000 đến 96.000 đồng một kg.
Tiền Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng ghi nhận mức tăng 3.000 đến 5.000 đồng một kg.
Đưa lên mốc 95.000 đến 96.000 đồng một kg.
Tại chợ đầu mối Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, miền Tây, miền Đông đều giao dịch.
Quanh mức đỉnh 95.000 đến 96.000 đồng một kg.
Còn tại phía Bắc, sau nhiều ngày liên tiếp tăng giá, giá lợn hơi hôm nay.
Tại miền Bắc ở mức đỉnh 98.000 đồng một kg.
Nhiều địa phương duy trì mức cao 95 96 đồng một kg.
Dự báo còn tăng tiếp trong những ngày tới.
Khi trong vùng xuất hiện nhiều địa phương tái nhiễm dịch tả lợn châu Phi.